Hợp với phòng cảnh sát hình sự công an thành phố triển khai các biện pháp điều tra, truy xét, bắt giữ nhóm đối tượng gây án. Chỉ huy công an huyện Thường Tín cho biết, hai bị hại đến trình báo cơ quan công an trong trạng thái hoảng sợ, nên hầu như không cung cấp được nhiều thông tin về nhận dạng đối tượng, phương tiện gây án cho cơ quan công an. Ngoài ra, thời điểm xảy ra vụ việc vào đêm muộn, trên đoạn đường vắng người qua lại, nhóm người mặc áo chống nắng, áo mưa che kín từ đầu. Những yếu tố này gây không ít khó khăn cho lực lượng công an trong công tác điều tra. Tuy nhiên, với quyết tâm truy xét, bắt giữ bằng được nhóm đối tượng, liên tục trong một tuần qua, nhiều mũi trinh sát của công an huyện Thường Tín, phòng cảnh sát hình sự đã tỏa đi nhiều địa phương để điều tra xác minh.
Nỗ lực, kết quả đạt được không phụ ý chí quyết tâm của ban chuyên án. Từ chiều ngày 14 tháng 5 đến rạng sáng 15 tháng 5, lần lượt 4 đối tượng đã bị bắt giữ ở nhiều địa điểm.
Tại cơ quan điều tra, nhóm đối tượng khai do thiếu tiền tiêu xài, tối ngày 9 tháng 5, Chiến rủ Hoàng Anh, Linh, Dũng đi cướp tài sản.
Cả bọn đồng ý, Chiến chuẩn bị hai áo mưa cho Linh và Dũng mặc, rồi đưa thêm cho Linh con dao dài khoảng 40 cm làm hung khí gây án.
Nhóm bốn đối tượng di chuyển từ Ninh Bình theo đường quốc lộ 1A sang tỉnh Hà Nam về thành phố Hà Nội.
Cả nhóm tìm kiếm con mồi là những người đi xe máy trên đường vắng vẻ, ít người qua lại.
Khi đi đến địa phận thôn Nguyên Hanh, xã Văn Tự, huyện Thường Tín, chúng phát hiện hai nam thanh niên điều khiển hai xe máy Honda Vision đi hướng Hà Nội về Hà Nam.
Lập tức Chiến hô, đây rồi, đây rồi, và cả bọn đuổi theo, ép, chặn hai xe máy Vision do hai nam thanh niên điều khiển.
Quay được hai con mồi, các đối tượng kẻ văng tục, đứa cầm dao uy hiếp bắt hai nam thanh niên đưa chìa khóa xe, nếu không sẽ chém chết, chém cụt chân cụt tay.
Sợ quá, hai nam thanh niên buộc phải đưa chìa khóa xe cho nhóm đối tượng.
Gây án xong, nhóm cướp tẩu thoát theo hướng quốc lộ 1 về Nho Quan, Ninh Bình.
Sáng ngày 10 tháng 5, Dũng rủ Chiến và Linh đi bán xe, đồng thời nhờ một người bạn tên Uyên tìm người mua hộ hai xe máy Honda Vision vừa cướp được.
Dũng chụp ảnh xe rồi nói với Uyên là xe khách cắm, không có giấy tờ, không biển kiểm soát.
Thông qua các mối quan hệ, Uyên giới thiệu là người mua và hẹn gặp các đối tượng để giao dịch.
Qua đó, các đối tượng bán hai chiếc xe máy được tổng số tiền gần 20 triệu đồng.
Vụ án đang được công an huyện Thường Tín phối hợp phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội điều tra mở rộng.
Liên minh vỡ nợ gây ra những vụ cướp táo tợn ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đêm ngày 29 tháng 4, cả nước đang trong dịp nghỉ lễ dài ngày.
Nhưng Nguyễn Đức Tiến, sinh năm 1993, quê Quảng Ngãi, Lê Văn Sĩ, sinh năm 1998, quê Kiên Giang, lợi dụng thời điểm này để đi cướp tài sản.
Nơi mà nhóm này chọn để gây án là căn biệt thự của bà TTL trên đường Lê Thị Riêng, quận 12.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Tiến và Sĩ sau đó lên kế hoạch kỹ lưỡng, mua ba con dao, cuộn băng keo, bình xịt sơn đen, bốn cặp găng tay y tế.
Nhóm này định đeo găng tay, dùng dao khống chế nạn nhân, sử dụng keo để trói tay, chân và dán miệng nạn nhân, bình xịt sơn để che camera giám sát.
Sau khi lên kế hoạch kỹ lưỡng, tối hôm đó, Tiến đứng ngoài cảnh giới để Sĩ đột nhập vào bên trong biệt thự.
Khi nghi phạm chiếm đoạt được 1,1 tỷ đồng của gia đình nạn nhân, cảnh sát ập vào bắt giữ.
Phía bên ngoài, Tiến cũng bị tổ công an bắt gọn.
Khai với cảnh sát, Tiến cho biết do thiếu tiền nên muốn làm liều.
Anh ta lên fanpage Hội những người vỡ nợ muốn làm liều, đăng bài kêu gọi những người cùng chung chí hướng tham gia.
Sĩ là một trong số những người đó, cùng với Đỗ Văn Tuấn, sinh năm 1996, quê Nam Định.
Cả ba từ những người xa lạ nhưng chung mục tiêu kiếm tiền bất chấp nên nhập hội và lên kế hoạch cướp biệt thự.
Tuy nhiên trước giờ gây án, Tuấn sợ bị bắt nên không cùng đồng bọn thực hiện hành vi.
Trước vụ này, từng có vụ cướp khác manh động hơn mà những kẻ gây án cũng là thành viên hội những người vỡ nợ muốn làm liều.
Danh tính của những người này gồm Nguyễn Ngọc Mỹ, sinh năm 1993, quê ở Bình Dương.
Lâm Phúc Lợi, sinh năm 2000, quê Vĩnh Long và Nguyễn Thị Bích Tuyền, sinh năm 2001, quê Bến Tre.
Tháng 10 năm 2023, nhóm này sử dụng đe dọa nhân viên nhà băng.
cướp ba tám tỷ đồng tại phòng giao dịch
Tỷ đồng tại phòng giao dịch Sacombank trên đường Nguyễn Văn Bứa, huyện Hóc Môn, tp Hồ Chí Minh.
Sau khi gây án, nhóm này chia tiền rồi bỏ trốn trước khi bị công an tp Hồ Chí Minh bắt giữ.
Cảnh sát cho biết nhóm cướp không có việc làm ổn định, thiếu tiền tiêu xài nên liên minh với nhau để đi cướp.
Nhóm này còn có dự định sau khi tẩu thoát thành công sẽ gây ra thêm nhiều vụ cướp táo tợn hơn.
Tuy nhiên, ý định đó đã bị dập tắt bởi cảnh sát.
Thượng tá Lê Mạnh Hà, Phó trưởng phòng tham mưu Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Hiện nay có nhiều người lợi dụng không gian mạng xã hội để móc nối, trao đổi, bàn bạc, lôi kéo nhau thực hiện nhiều hành vi phạm tội.
Chỉ cần lên Facebook, gõ từ khóa vỡ nợ làm liều sẽ cho rất nhiều kết quả về các hội nhóm liên quan.
Từ những nhóm lớn, các thành viên có chung hệ tư tưởng sẽ tách ra, lập nhóm kín để hoạt động, tùy theo mục đích.
Theo Thượng tá Hà, các nhóm kín thường phát tán các bài viết hướng dẫn thực hiện hành vi phạm tội hoặc lôi kéo.
Bàn bạc nhau thực hiện hành vi phạm tội như cướp tài sản, cờ bạc, ma túy, tín dụng đen và các tệ nạn xã hội khác.
Ông Hải cho biết các công ty cung ứng dịch vụ mạng xã hội Facebook, Telegram còn buông lỏng kiểm duyệt.
Quản lý nội dung, tài khoản nên các đối tượng có điều kiện thành lập các hội nhóm kín có tính chất vi phạm pháp luật trên mạng xã hội.
Công an tp Hcm phối hợp Sở Thông tin và Truyền thông kiến nghị Bộ Thông tin và Truyền thông yêu cầu các công ty cung ứng dịch vụ mạng xã hội.
Nâng cao trách nhiệm quản lý, kịp thời gỡ bỏ các hội nhóm, tài khoản trang mạng xã hội có nội dung vi phạm pháp luật Việt Nam.
Trung tá Nguyễn Thành Hưng, trưởng phòng cảnh sát hình sự công an tp Hồ Chí Minh PC02.
Cho hay, nhận diện được mức độ nguy hiểm từ hội những người vỡ nợ muốn làm liều.
Bộ Công an đã ra kế hoạch, chỉ thị từ phòng ngừa đấu tranh tội phạm trên không gian mạng.
Từ đó, phòng pc hai đã thực hiện các biện pháp nghiệp vụ, ghi nhận nguồn tin, triển khai các phương án điều tra xác minh có hiệu quả.
Điển hình là việc bắt nhanh nhóm cướp 1,1 tỷ đồng trong căn biệt thự ở quận 12 khi các nghi phạm vừa ra tay.
Trung tá Nguyễn Thành Hưng khuyến cáo người dân không nên tham gia vào các hội.
Nhóm xấu như hội những người vỡ nợ muốn làm liều để tránh bị tiềm nhiễm.
Bị kẻ xấu lôi kéo tham gia vào hoạt động phi pháp.
Nhóm cướp quăng điện thoại vì sợ định vị nhưng vẫn xa lưới.
Ngày 10 tháng 5, Tòa án Nhân dân quận 1 tp Hồ Chí Minh mở phiên tòa xét xử và tuyên phạt các bị cáo Phạm Hồng Phong 4 năm 6 tháng tù.
Võ Thành Nhân 4 năm tù, Trần Minh Tiến 3 năm 6 tháng tù về tội cướp giật tài sản.
Đây là phiên tòa rút kinh nghiệm cụm với sự tham dự của lãnh đạo phòng 7 Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Lãnh đạo và kiểm sát viên các quận 4, quận 5.
Quận Phú Nhuận và huyện Nhà Bè, huyện Cần Giờ.
Theo cáo trạng, do có quen với Phạm Hồng Phong và Đoàn Võ Thành Nhân.
Nên Trần Minh Tiến nhận giữ hai xe Exciter cùng với ná thun, bình xịt hơi cay, dao bấm, biển số giả.
Đây là các phương tiện và công cụ mà Phong và Nhân dùng để đi gây án.
Mỗi lần Phong và Nhân lấy xe đi cướp giật về sẽ chia cho Tiến 300.000 đồng mỗi xe.
Khi cần bảo trì, sửa xe, Phong và Nhân sẽ trả thêm cho Tiến 300.000 đồng mỗi xe.
tối ba tháng bảy năm hai nghìn hai mươi
2023, nhóm Phong, Nhân và đối tượng tên Quân chưa rõ lai lịch.
Rủ nhau đi cướp giật và đến nhà Tiến để lấy hai xe Exciter và các công cụ gây án.
Dạng sáng ngày 4 tháng 7 năm 2023.
tại đường lý thưởng kiệt quận mười một
Mười một, nhóm của Phong phát hiện chị Hương điều khiển xe chở bà Thu có mang tài sản trên người.
Lúc này, Nhân chở Quân áp sát cùng chiều bên trái bị hại.
Quân dùng tay phải giật mạnh túi xách nhưng không thành.
Thấy vậy, Phong điều khiển xe từ phía sau chạy lên áp sát giật được túi xách của bà Thu.
Rồi cả nhóm tăng ga tẩu thoát.
Trong túi xách có điện thoại, 25 triệu tiền mặt và nhiều trang sức bằng vàng.
Tổng giá trị tài sản ước tính là 133 triệu đồng.
Cả nhóm về nhà Tiến tại xã Vĩnh Lộc B, huyện Bình Chánh để cất giấu công cụ, phương tiện.
Tại trước nhà Tiến, Quân đưa cho Phong số tiền 25 triệu đồng và một số trang sức vòng vàng.
Quân nói cho Phong biết trong túi xách còn có một điện thoại di động.
Nhưng sợ bị định vị nên đã ném bỏ trên đường.
Sau đó Tiến được Phong chia cho số tiền là 1,3 triệu đồng.
Bao gồm tiền công giữ xe, tiền công đưa xe đi canh chỉnh và đổ xăng.
Sau đó, Phong chia cho Quân số tiền là 30 triệu đồng.
Đến sáng cùng ngày, Phạm Minh Nhật là em ruột của Phong đến nhà chơi.
Nên Phong có nhờ Nhật cầm túi vải rút đựng vàng đưa cho bà Phan Thị Hoa là mẹ ruột Phong đi bán.
Khi đưa vàng, Phạm Hồng Phong không nói cho Nhật và bà Hoa biết nguồn gốc số vàng trên do Phong cướp giật mà có.
Sau đó, bà Hoa và Nhật mang túi vải rút đựng vàng đi bán cho anh Nguyễn Phú Sĩ.
Tại cửa hàng vàng Kim Hưng Thịnh, Bình Chánh, với số tiền là 58 triệu đồng.
Số tiền này được anh Sĩ chuyển vào tài khoản của vợ Phong 20 triệu, số còn lại đưa trực tiếp cho Bảo Hoa và Nhật.
Trên đường về, bà Hoa và Nhật bán thêm sợi dây chuyền cho một người không rõ lai lịch được 10 triệu đồng.
Cả hai mang về cho Phong tổng số tiền là 48 triệu đồng.
Ngay sau đó, bị hại đã trình báo cơ quan chức năng.
Qua quá trình thụ lý tin báo, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 11 đã khởi tố vụ án.
Và quá trình điều tra đã truy bắt được Phạm Hồng Phong, Đoàn Võ Thành Nhân và Trần Minh Tiến.
Phong và Nhân là hai đối tượng có tiền án về tội cướp giật tài sản.
Tại tòa, các bị cáo khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Ngoài ra, Phong và Nhân khai nhận cùng với thủ đoạn tương tự đã thực hiện một số vụ cướp giật tài sản.
Ở nhiều quận huyện tại tp hcm.
Tuy nhiên, Phong, Nhân và Tiến không nhớ rõ đã thực hiện bao nhiêu vụ và cụ thể ở đâu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 11 tiếp xúc xác minh làm rõ, khi nào đủ căn cứ sẽ tiếp tục xử lý sau.